Sáng ngày 13 tháng 1, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, tặng quà Tết gia đình chính sách.
Và trao học bổng quà Tết cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Nhân dịp Tết Canh Tý 2020, tổng trị giá quà Tết và học bổng khoảng 300 triệu đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân địa phương.
Các đối tượng chính sách, các em một năm mới an khang thịnh vượng, vui Tết sum vầy, đoàn kết, mạnh khỏe.
Giành thêm nhiều thành tích mới trong lao động, sản xuất và học tập.